Cứ đều đặn 2 ngày trong tuần, người lao động khó khăn quanh khu vực đường 3 tháng 2.
Và đường Lý Thái Tổ, quận 10, tp hcm gặp một chàng trai ngoại quốc thân thiện để gửi suất ăn.
Anh Percy Smith, quốc tịch Anh, cũng giống như là nhiều người nước ngoài khác chọn ở lại Việt Nam.
Dành thời gian giãn cách xã hội để giúp đỡ cộng đồng, góp sức cho cuộc chiến chung chống lại Covid-19. Yeah, my name's Percy and Tôi tên là Percy, tôi là một giáo viên tiếng Anh tại Việt Nam và đã sinh.
8 năm rồi. Cũng cùng cảm xúc khi tôi bước ra ngoài và thấy nhiều người khó khăn giữa dịch bệnh.
Những chú động vật bị bỏ ngoài đường cũng đáng thương.
Vì vậy, có một nơi như thế này để giúp đỡ, làm chỗ dựa cho họ thì thật tuyệt vời nếu có cơ hội đóng góp.